Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Tây Ninh đã bàn giao thi thể một người đàn ông.
Chú xã Long Chữ, huyện Bến Cầu cho gia đình và địa phương.
Trước đó, đội công tác nhận thông tin từ công an huyện Châu Thành yêu cầu hỗ trợ tìm kiếm một người bị nạn dưới giếng nước tiêu.
Các lực lượng và phương tiện đã được điều động đến hiện trường để đưa người bị nạn lên bờ.
Do giếng sâu và hẹp nên không thể đưa người và phương tiện lặn trực tiếp xuống giếng tiếp cận nạn nhân.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã dùng máy bơm để hút cạn giếng nước.
Với sự hỗ trợ của người dân, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã đưa được thi thể nạn nhân lên bờ.